Thưa quý vị, cứ đến mùa hè thì tại nhiều địa phương lại rộ lên phong trào chơi thả diều.
Đây là một trò chơi dân gian, tuy nhiên không phù hợp trong khu dân cư.
Vì ẩn chứa đó là nhiều hiểm họa về mất an toàn giao thông và mất an toàn lưới điện.
Mới đây, trên mạng xã hội xôn xao bởi bài đăng của một chủ tài khoản Facebook.
Về sự việc khi đang di chuyển trên đường, anh bị một chiếc diều liệng xuống đường.
Cứa vào đầu xe ô tô.
Được biết, loại dây diều này là dây amiang chịu nhiệt, dài hơn nhiều so với dây cước thông thường.
Điều khiến nhiều người lo lắng là nếu loại dây này cứa vào người đi đường sẽ nguy hiểm đến mức như thế nào. Tôi thấy việc thả diều ở quanh cái khu vực mà di chuyển giao thông hoặc là một số các quốc lộ lớn thì đó là điều khá là.
Nguy hiểm đối với những người tham gia giao thông khi mà tôi đang di chuyển trên đường, cái dây mà buộc cái diều ấy thì nó rất là chắc, và khi mà cái gió nó đảo chiều thì cái dây nó vướng ngang qua mặt tôi.
Đây không phải là trường hợp duy nhất gặp tai nạn với diều.
Một người đàn ông bị diều cứa vào cổ khi đang điều khiển xe máy qua cầu Thủ Thiêm 2.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Dẫn đến bị thương vùng cổ và gãy ba ngón tay sau khi ngã ra đường.
Một người phụ nữ trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị dây diều cứa vào cổ khi đang điều khiển xe máy.
Khi mà người thả diều cứ ngước mắt lên nhìn diều ở trên trời.
Và chạy theo con diều thì có thể là không chú ý đến các phương tiện ô tô, xe máy trên đường.
Và có thể là va chạm dẫn.
Đến tai nạn giao thông.
Đó là cái nguy cơ mà thông thường nhất chúng ta có thể nhìn thấy.
Đặc biệt là cái trường hợp mà diều đứt dây.
Thì nếu cái dây đó nó là những cái dây cước có độ bền cao, khá là chắc chắn.
Thì nó có thể cứa vào những người đi đường khác hoặc các phương tiện trên đường.
Cũng có thể xảy ra tai nạn gây thương tích, thậm chí là tử vong.
Không chỉ tập trung tại nhiều cánh đồng.
Người dân còn tụ tập thả diều ngay trong khu dân cư.
Điều đáng nói ở đây là những địa điểm này đều nằm trong hành lang.
An toàn lưới điện, trạm biến áp.
Nên khi xảy ra tình trạng diều rơi vướng vào đường dây điện.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn như cháy nổ, chập điện.
Thực sự để quản lý được việc đó rất là khó.
Có thể đuổi ở chỗ này thì người ta lại chạy sang chỗ khác.
Chỉ khi nào mà chính quyền địa phương chẳng hạn có cái thông báo bằng.
Ví dụ như một loại loa phường hoặc thông báo của cụm dân cư.
Đến các hộ gia đình là nhắc con em không thả diều ở những trục giao thông.
Không thả diều gần đường dây điện cao thế.
Thì may ra mới có thể giúp phần nào hạn chế được vấn đề.
Vui chơi lành mạnh nhưng cần giữ an toàn.
Người dân cần tự có ý thức thả diều tại nơi phù hợp.
Ít người qua lại, không nên tự thả diều khổ lớn.
Tránh gây mất an toàn giao thông và chập điện.